Ngày hôm nay, bộ phận không khí lạnh có cường độ mạnh sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến Bắc Bộ.
Gây mưa rông rải rác, cùng nền nhiệt giảm mạnh, trời rét đậm với mức nhiệt giao động từ 9 đến 17 độ.
Vùng núi có nơi rét đậm rét hại, giao động từ 6 đến 9 độ.
Thậm chí vùng núi cao có thể xảy ra mưa tuyết, băng giá khi mức nhiệt có nơi dưới 3 độ.
Người dân nên có biện pháp giữ ấm cây trồng vật nuôi để tránh thiệt hại kinh tế.
Còn với các tỉnh Trung Bộ cũng do tác động của không khí lạnh kết hợp với địa hình.
Nên từ đêm nay 28, ở khu vực Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Còn về tình hình nhiệt độ, cũng do tác động của không khí lạnh nên trời chuyển rét.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, giao động từ 10 đến 18 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận giao động từ 19 đến 29 độ.
Xa hơn ở phía Nam, các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ trời.
Phổ biến tạnh ráo ít mưa, có nắng vào ban ngày.
Chỉ lưu ý riêng tại một số tỉnh thuộc phía Nam Tây Nguyên như Đắk Nông, Lâm Đồng.
Có thể xuất hiện mưa rào cục bộ.
Nền nhiệt tại khu vực này cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Tại Tây Nguyên trong khoảng 14 hai mươi bảy độ, khu vực Nam Bộ từ 19 đến 31 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi.
tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Nhiệt độ giao động từ 21 đến 27 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió đông bắc cấp 5.
Riêng vùng biển phía Tây cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Nhiệt độ từ 23 đến 29 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa, trời rét đậm, nhiệt độ giao động từ.